Nhằm động viên và chia sẻ những khó khăn của người dân vùng lũ tỉnh Yên Bái.
Ngày 24 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng đoàn công tác của Bộ Y tế.
Đã tới thăm người dân vùng lũ và công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Trên địa bàn huyện Trạm Tấu, thị xã Nghĩa Lộ và huyện Văn Chấn.
Thăm trung tâm y tế huyện Trạm Tấu.
Tại đây, Bộ trưởng Bộ Y tế thăm một số bệnh nhân hiện đang điều trị tại trung tâm y tế huyện.
Trong đó có cả những nạn nhân bị thương do sạt lở đất.
Tại đây, Bộ trưởng Bộ Y tế đã tặng Trung tâm Y tế một máy xét nghiệm sinh hóa trị giá trên 100 triệu đồng.
Tặng 20 triệu đồng cho trạm y tế xã Hát Liều.
Thăm Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghĩa Lộ, Bộ trưởng Bộ Y tế đã tới thăm hỏi.
Và tặng quà cho một số nạn nhân bị thương trong đợt mưa lũ vừa qua, hiện đang điều trị tại bệnh viện.
Bộ trưởng đã động viên và chia sẻ những mất mát do thiên tai gây ra.
Đồng thời đề nghị đội ngũ y bác sĩ tận tình cứu chữa và nhanh chóng hồi phục sức khỏe.